Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu các sở ban ngành, đoàn thể thành phố.
Ủy ban nhân dân của 24 quận huyện thực hiện nghiêm công tác quản lý nhà nước về lễ hội.
Trong bối cảnh dịp cuối năm với nhiều sự kiện, lễ hội dự kiến được tổ chức.
Để chào đón năm mới 2024.
Các đơn vị tổ chức thực hiện phải tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát trước.
Trong và sau khi tổ chức lễ hội về trực tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
An ninh trật tự, an toàn vệ sinh thực phẩm cho nhân dân và du khách.
Tuyên truyền vận động nhân dân hạn chế đốt đồ mã, vàng mã, bảo đảm an toàn, tiết kiệm.
Không để các đối tượng lợi dụng, lôi kéo đông người tại lễ hội để tuyên truyền.
Quảng bá các hoạt động có dấu hiệu tà đạo, mê tín dị đoan, trái với thuần phong mỹ tục.
Vi phạm quy định về thực hiện nếp sống văn minh.
Tùy theo tình hình dịch bệnh COVID-19 mà Sở Văn hóa Thể thao được giao phối hợp.
Sở Y tế thành phố tham mưu chỉ đạo thực hiện các biện pháp phòng dịch theo đúng quy định.
Để cho nhân dân yên vui đón Tết.